Bệnh viện Quân y 175 chính thức ra mắt sân bay cấp cứu trực thăng trên nóc tòa nhà Viện Chấn thương Chỉnh hình của bệnh viện.
Đây là sân bay trực thăng quân y đầu tiên và duy nhất trong toàn quân được cấp phép cho tới thời điểm này.
Sân bay này đã được nghiệm thu bay thử đủ điều kiện tiêu chuẩn đưa vào khai thác sử dụng.
Ngoài phục vụ vận chuyển cấp cứu chiến sĩ và người dân gặp tai nạn ở Trường Sa.
Sân bay cấp cứu trực thăng sẽ là điểm phát triển cấp cứu nhanh.
Hướng đến là trung tâm cấp cứu đa năng đường bộ, đường thủy, đường không, giải quyết tất cả tình huống.
Sự cố thảm họa, thiên tai, phục vụ tốt sức khỏe cán bộ, nhân dân tp Hcm và các tỉnh lân cận.
Bệnh viện Quân y 175 thường xuyên duy trì huấn luyện tổ cấp cứu đường không, trực thăng.
Sẵn sàng cơ động thực hiện nhiệm vụ cấp cứu biển đảo khi có lệnh.